Chính là sản xuất mì gạo bao thai, bánh giò gia truyền cùng rau an toàn, nấm dược liệu cao cấp. Chị Ma Thị Hằng cho biết, từ khi chuyển sang mô hình này đã móc nối tiêu thụ sản phẩm theo chuỗi giá trị.
Mức thu nhập bình quân của hội viên từ 4 đến 5 triệu đồng mỗi tháng, tạo cơ sở để đa dạng hóa thêm sản phẩm.
Năm 2018 thì chúng tôi nhận được một cái chương trình hỗ trợ của nguồn xây dựng nông thôn quốc gia.
Thì chúng tôi đang xây dựng 4 mô hình nuôi trồng nấm.
Bước đầu tiên thì chúng tôi cũng thấy là bắt đầu.
Hoạt động thì cũng gặp rất là nhiều khó khăn, nhưng mà khi đưa ra những sản phẩm thì chúng tôi cũng thấy là cũng đảm bảo được cái công lao động cho các thành viên của mình.
Đối với những nhóm hộ có ý định thành lập hợp tác xã, huyện tích cực hỗ trợ hoàn thiện hồ sơ, thủ tục thành lập mới các hợp tác xã.
Chỉ đạo các cơ quan chuyên môn tổ chức tập huấn, nâng cao năng lực quản lý hợp tác xã cho cán bộ và thành viên.
Hỗ trợ trực tiếp bằng máy móc, thiết bị cho các đơn vị mở rộng.
Sản xuất kinh doanh, hỗ trợ ứng dụng khoa học, đổi mới công nghệ, dần thay thế hoàn toàn sản xuất nhỏ lẻ.
Bây giờ cái sản phẩm bây giờ sản xuất nhỏ lẻ này thì nó cũng bất cập ở cái chỗ nào mạnh ai thì người đấy làm được thôi, chứ nó không có một cái sự đồng đều.
Thế là cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là về cái chất lượng, nếu mà chúng tôi xây dựng được cái hợp tác xã thì cái sản phẩm của chúng tôi trước mắt là phải hướng dẫn cho bà con.
Đảm bảo về cái chất lượng, về an toàn vệ sinh để cho nó đảm bảo với lại cái mặt hàng của mình đưa ra thị trường để nó có một cái tin cậy cho khách hàng.
Băn khoăn nhất hiện nay đối với các nhóm hộ gia đình có ý định thành lập hợp tác xã đó là tìm đầu ra ổn định cho sản phẩm.
Giải quyết vấn đề này, Ủy ban nhân dân huyện Định Hóa đã định hướng các hợp tác xã trước tiên cần sản xuất ra sản phẩm chất lượng, nổi bật gắn với từng vùng.
Trên cơ sở đó, huyện sẽ đảm nhận việc xây dựng thương.

Từ đó thì chúng tôi cũng sẽ có hỗ trợ từ cái việc nguồn kinh phí để xây dựng cái nhãn hiệu thương hiệu sản phẩm.
Thứ hai là cũng tổ chức các cái xúc tiến thương mại qua những cái việc tôn vinh các cái làng nghề và mời các cái đơn vị này đưa các cái hợp tác xã này tham dự những cái hội chợ triển lãm các cái sản phẩm nông nghiệp.
Đến nay, huyện Định Hóa có 34 hợp tác xã.
Riêng năm 2018 thành lập mới thêm 6 hợp tác xã.
Hợp tác xã nông nghiệp đã thu hút được nhiều lao động ở địa phương, đem lại thu nhập ổn định, làm thay đổi tư duy sản xuất nhỏ lẻ, lạc hậu, thúc đẩy phát triển kinh tế địa phương và góp phần giảm hộ nghèo trên địa bàn huyện xuống còn 14.